Thưa quý vị, ba quả dứa được tính với giá là 500.000 đồng.
Nhiều người sẽ tự hỏi rằng đây là dứa được trồng theo công nghệ cao, có dùng để xuất khẩu hay không mà có giá lại đắt đỏ đến như vậy.
Thực tế là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, khách du lịch nước ngoài đã bị chặt chém 500.000 đồng cho ba quả dứa tại phố cổ Hà Nội.
Thêm một lần nữa, câu chuyện về tình trạng treo kéo chặt chém du khách đã trở thành chủ đề thu hút sự chú ý của dư luận cũng như nhiều ý kiến của cư dân mạng trong những ngày qua.
Vâng, có thể nói đây là một hình thức kinh doanh không văn minh một chút nào, gây ảnh hưởng xấu đến du lịch của Việt Nam, tạo ra một cái nhìn không thiện cảm của du khách nước ngoài đối với người dân Việt Nam.
Vậy vì sao điệp khúc chặt chém khách du lịch vẫn cứ lặp đi lặp lại như vậy? Mặc dù trước đó thì đã có rất nhiều trường hợp bị xử lý.
Đó cũng là những trăn trở của cộng đồng mạng khi chia sẻ về nội dung này. Clip được chia sẻ trên mạng xã hội ghi nhận vụ việc tranh cãi giữa hai nữ du khách nước ngoài và một phụ nữ bán hàng rong ở khu vực ngã tư Hàng Đường, Hàng Buồm tối ngày 27 tháng 4. Nguyên nhân từ việc người bán hàng rong bán cho hai du khách ba quả dứa với giá 500.000 đồng. Nhiều người xung quanh khi đó đã vào can ngăn và yêu.
Cầu người bán hàng trả lại tiền cho nhóm khách du lịch. Lúc này, người phụ nữ bán hàng rong mới chịu trả lại tiền.
Đoạn clip đã nhận được rất nhiều bình luận từ cộng đồng mạng, trong đó phần đông bày tỏ sự bức xúc và thất vọng trước hành động của người bán hàng rong.
Đồng là cái giá chặt chém cho ba quả dứa từ một người bán hàng rong.
Tuy vậy, hình ảnh đẹp của du lịch Việt Nam với bạn bè quốc tế từ việc kinh doanh chém dao như thế thì có lẽ cái giá sẽ lớn gấp nhiều lần như thế.
Tôi đã xem đoạn video này và thật sự cảm thấy xấu hổ.
Đây là lý do du khách một đi không trở lại Việt Nam, cần phạt nặng bà bán ba quả dứa với giá 500.000 đồng này.
Con sâu làm dầu nồi canh, nên bắt phạt và xử lý nghiêm. Xin lỗi người ta đàng hoàng.
Thông tin từ các cơ quan chức năng cho biết qua rà soát và xác minh đã xác định được danh tính của người bán hàng rong trong vụ việc clip.
Hiện công an phường Hàng Đào, quận Hoàn Kiếm đang lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, người bán hàng rong này đã ký cam kết không tái phạm.
Cách đây hơn một tháng, Ủy ban Nhân dân phường Bưởi, thành phố Hà Nội cũng đã xử phạt người bán hàng rong có hành vi chặt chém khách du lịch nước ngoài.
Bán cho khách một túi táo bé với giá 200.000 đồng vào ngày 19 tháng 3.
Bình luận trên mạng xã hội, nhiều ý kiến cư dân mạng thẳng thắn cho rằng vấn nạn chặt chém này tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động.
Về những lỗ hổng bất cập trong công tác quản lý bán hàng rong tồn tại nhiều năm qua tại Hà Nội chưa tìm được một giải pháp căn cơ.
Cần cấm toàn bộ hàng rong ở các khu du lịch. Ví dụ phố đi bộ thì cho phép một khu vực chuyên bán đồ ăn vặt, phải đăng ký đàng hoàng.
Cần phải quản lý chặt những người bán hàng rong nơi trung tâm, nhiều người nước ngoài du lịch.
Đề xuất hàng rong phải niêm yết giá bán, ai không có niêm yết cứ tịch thu cả xe.
Chính quyền phải quyết liệt dẹp bằng được nạn này, nhân dân cũng tăng cường giám sát, phạt vài trăm vài triệu là chưa đủ răn đe.
Đừng để bao nhiêu công sức xây dựng hình ảnh thủ đô sạch đẹp, an toàn, thân thiện bị thất bại.
Cùng với việc xử lý nghiêm túc, tăng nặng chế tài các hành vi lừa đảo và chặt chém.
Nhiều chia sẻ bình luận trên mạng xã hội cũng cho rằng các cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra và giám sát các hoạt động kinh doanh liên quan đến du khách.
Đừng để khi sự việc bị phát giác, chia sẻ trên mạng xã hội rồi mới đi giải quyết, bởi hệ lụy là rất lớn.
khi việt nam đang có nhiều nỗ lực để bảo vệ hệ lụy
Nỗ lực để bảo vệ hình ảnh và phát triển bền vững ngành du lịch.
Chúng ta đã mất rất nhiều công sức để quảng bá du lịch, nhưng khi đến Việt Nam du khách lại phải đối diện với những lối ứng xử thiếu văn hóa.
Trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo bị chặt chém. Điều đó đã tạo ra một ấn tượng rất xấu về người và đất nước Việt Nam.
Câu hỏi cần đặt ra là sự ảnh hưởng của những việc như thế này nó lớn như thế nào?
Xin thưa rằng nếu không chấn chỉnh.
Đó sẽ là cú đánh khủng khiếp vào ngành du lịch của đất nước và bao nhiêu công sức, chi phí quảng bá cho du lịch Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng nặng nề chỉ vì 500.000 đồng này.
Vì vậy đừng bao giờ để tái diễn và lặp lại nữa. Mọi lý do, mọi lời bào chữa đều chả có ý nghĩa gì.
Tất nhiên, bán đồ ăn vặt, đồ lưu niệm, nước giải khát trong khuôn viên du lịch, trường hợp này là khu phố cổ Hà Nội, là điều không thể thiếu.
Vì đó gần như là một phần bản sắc của Hà Nội từ xưa đến nay.
Nhưng cần quy hoạch địa điểm rõ ràng, niêm yết giá công khai và có sự quản lý của chính quyền.
Có thể kẻ phải cho thuê chỗ ngồi ở khu vực đối diện nhà hát múa rối, bên cạnh tượng đài Cảm Tử, bên hông chợ Đồng Xuân.
Nên ban hành giá và bắt niêm yết giá hàng ở tất cả các dịch vụ buôn bán, kể cả bán hàng rong, để tránh những trường hợp này lặp lại.
Ai không có bảng giá thì cứ theo luật mà phạt.
Các nước có du lịch tốt, họ đều có bảng giá hết.
Nếu không sẽ mất đi sự thiện cảm vốn có trong mắt khách du lịch, khiến họ sợ hãi, đắn đo, không muốn đến Việt Nam.
Chặt chém, treo kéo khách du lịch, điều này dẫn tới hành động không đẹp và hành vi ấy vẫn liên tục tái diễn.
Không chỉ với khách nội địa mà tình trạng đó còn xảy ra với khách quốc tế.
Du lịch Việt sẽ ảnh hưởng gì nếu những hành động này không chấm dứt?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.